Tại Hà Nội đã diễn ra trung khảo Hội thi khoa học sinh viên toàn quốc Olympic Kinh tế lượng và ứng dụng lần thứ ba năm 2018 do Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam và Học viện Tài chính tổ chức.
Hội thi Olympic Kinh tế lượng và ứng dụng năm nay được triển khai từ tháng 9 năm 2017.
Sau 8 tháng triển khai, đã có 83 đề tài của 267 lượt sinh viên đến từ 21 trường đại học và học viện gửi về tham gia.
Trong đó có một bài dự thi của sinh viên Việt Nam đến từ Úc và có các sinh viên đang học ở Đức, Mỹ phối hợp cùng sinh viên Việt Nam thực hiện đề tài.
Ban giám khảo đã chọn ra được 65 đề tài vào sơ khảo, 19 đề tài vào trung khảo và 11 đề tài báo cáo tranh luận trực tiếp để giành giải nhất nhì của hội thi.
Hội thi khoa học sinh viên toàn quốc Olympic Kinh tế lượng và ứng dụng được tổ chức với mục tiêu ứng dụng các mô hình toán học, mô hình kinh tế lượng, các phần mềm tin học để giải quyết các bài toán kinh tế xã hội.